Ngày 29 tháng 5, tại thôn Đồng Sài, xã Phù Lãng, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã diễn ra lễ khởi công nhà máy đốt rác phát điện công nghệ cao đầu tiên tại tỉnh Bắc Ninh.
Công trình có tổng kinh phí hơn 1.300 tỷ đồng.
Nhà máy đốt rác phát điện công nghệ cao tại tỉnh Bắc Ninh do Công ty Cổ phần Môi trường Năng lượng Thăng Long làm chủ đầu tư.
Dây chuyền phân loại rác đầu vào kết hợp với lò đốt tầng sôi tuần hoàn được cung cấp bởi công nghệ đến từ nước Cộng hòa Phần Lan.
Mỗi ngày tỉnh Bắc Ninh phát sinh khoảng 870 tấn rác sinh hoạt, dự kiến mỗi năm tăng 10%.
Như vậy đến năm 2020, lượng rác thải sinh hoạt sẽ lên đến 1.000 tấn một ngày đêm.
Việc đưa vào vận hành nhà máy sẽ góp phần cải thiện môi trường để Bắc Ninh hướng tới trở thành một thành phố đáng sống của Việt Nam.
Dự kiến công trình đi vào vận hành thương mại trong quý 1 năm 2021.
Sau khi đi vào hoạt động, nhà máy sẽ tiếp nhận và xử lý 500 tấn rác một ngày đêm với tổng công suất phát điện lên tới.